Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân Tiểu đoàn DK1 vừa tổ chức chương trình giao lưu tọa đàm nhân kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống Tiểu đoàn DK1 với chủ đề 30 năm những cột mốc chủ quyền trên Biển Đông.
Những năm qua, bên cạnh sự chăm lo của Đảng, Nhà nước, cán bộ chiến sĩ nhà giàn DK1 còn nhận được sự quan tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chính sự giúp đỡ quý báu đó đã làm cho các chiến sĩ vững vàng vượt qua tất cả, qua đó khẳng định ý chí kiên cường, quyết tâm bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhân dịp này, tiểu đoàn DK1 đã trao tặng 15 phần quà cho con em cán bộ, chiến sĩ đang công tác tại các nhà giàn DK1 và 11 phần quà cho các trẻ em nghèo hiếu học trên địa bàn đóng quân.